Một số văn bản vẫn còn ban hành chậm, một số trách nhiệm vẫn chưa rõ, một vài vấn đề về công nghệ đưa vào cuộc sống vẫn còn chậm.
Thu hút đầu tư vào vấn đề công nghệ chưa có hiệu quả cao.
Đây là những hạn chế mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ ra khi phát biểu khai mạc phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 5 năm 2019 diễn ra vào chiều nay.
Để giải quyết các vấn đề phát sinh trong tháng 6 và những tháng còn lại của năm thì cần phải có nhận định tình hình nhanh nhạy.
Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ cần phải thảo luận và có dự báo tăng trưởng kinh tế thương mại toàn cầu.
Chiến tranh thương mại tiếp tục diễn biến khó lường, do vậy cần phải tỉnh táo trong điều hành.
Thủ tướng đặc biệt nhấn mạnh, nếu chỉ chú trọng kinh tế mà không phát triển văn hóa, thì đến một lúc nào đó, kinh tế sẽ phải dừng lại vì yếu tố văn hóa tác động.